Chiều 14 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm.
Ban chỉ đạo tổ chức buổi họp báo nhằm cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh.
Họp báo diễn ra trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đạt nhiều kết quả khả quan cả trong phòng chống dịch bệnh.
Và những hoạt động phục hồi phát triển kinh tế.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo cho biết trong 24 giờ qua.
Thành phố ghi nhận thêm 848 ca mắc covid mười chín mới.
So với những ngày trước đó, số ca mắc mới trên địa bàn có dấu hiệu tăng nhẹ.
Ngành y tế thành phố đang điều trị cho 1.019 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó 85 trường hợp là trẻ em dưới 16 tuổi.
Trong ngày, các bệnh viện ghi nhận 108 người cần điều trị, 222 người được điều trị khỏi xuất viện.
Thành phố không ghi nhận bệnh nhân COVID-19 tử vong trong ngày 13 tháng 4.
Như vậy, từ ngày 7 tháng 4 đến nay, thành phố trải qua 7 ngày liên tiếp không có người tử vong vì COVID-19.
Tính đến hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh triển khai tiêm hơn 8,1 triệu mũi vaccine phòng COVID-19 số 1.
Hơn 7,3 triệu người được tiêm mũi 2.
Bên cạnh đó, địa phương đã thực hiện tiêm bổ sung cho hơn 682.000 người.
và hơn 4,1 triệu người được tiêm mũi nhắc lại.
Ông Hồ Tấn Minh, Chánh văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm thông tin.
Hiện tại, ngành giáo dục của thành phố đang chuẩn bị các công tác.
Để phối hợp tiêm chủng vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ấn định việc tiêm chủng cho trẻ sẽ tiến hành từ ngày 16 tháng 4 tới đây.
Qua khảo sát, tp hcm ghi nhận 78% phụ huynh trên địa bàn đồng thuận.
Cho con em mình tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tỷ lệ đồng thuận của phụ huynh các trẻ lớn tuổi đạt mức cao hơn trẻ nhỏ tuổi.
Trong đợt tiêm chủng đầu tiên cho trẻ, tp hcm đã lên danh sách cho 898.527 trường hợp.
Tuy nhiên, hơn 39.000 trẻ thuộc nhóm hoãn tiêm chủng do từng mắc COVID-19 trong vòng 3 tháng qua.
Hiện tại Bộ Y tế đã phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh 87.500 liều vaccine phòng COVID-19 để tiêm cho trẻ.
Dự kiến đêm nay, lượng vaccine này sẽ tới địa bàn.
Để phục vụ công tác tiêm chủng cho trẻ em, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố thực hiện tập huấn.
Cho 7.500 nhân viên hỗ trợ tiêm chủng ở các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
7 ngày liên tiếp không ghi nhận ca tử vong là một diễn biến đáng mừng với thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này cho thấy hoặc dịch bệnh trên địa bàn thành phố đã giảm mức độ nặng.
Hoặc khả năng điều trị tại các bệnh viện đã tăng lên.
Và chúng tôi hy vọng rằng đây sẽ là động lực cho thành phố Hồ Chí Minh kiên cường trong phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan đến công tác kiểm soát và phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ubnd tp vừa có quy định mới trong việc khai báo F trực tuyến.
Theo đó, thay vì khai báo trong vòng 5 ngày thì F phải khai báo trong vòng.
ubnd tp hồ chí minh vừa có văn bản điều chỉnh thời gian
Hồ Chí Minh vừa có văn bản điều chỉnh thời gian chấp nhận kết quả dương tính trong quy trình khai báo F.
Theo đó, ngày 18 tháng 3, UBND tp đã ban hành công văn yêu cầu chuyển đổi số công tác quản lý F0 tại nhà.
Sau 20 ngày triển khai thí điểm, đã có 87.000 lượt F0 khai báo qua địa chỉ website khaibao f0.thanthohochiminh.gov.vn.
Từ đó các trạm y tế đã đánh giá sàng lọc, xác nhận được hơn 63.500 F, chiếm tỷ lệ 73.
Bên cạnh đó, có 1.300 người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Người khai báo có triệu chứng nghi nặng đã được tiếp cận chăm sóc và điều trị kịp thời.
Theo Ubnd tp, nhằm tạo thói quen khai báo ngay và giúp trạm y tế thuận tiện giải quyết hồ sơ trực tuyến.
Ubnd tp đã rút ngắn thời gian khai báo F từ 5 ngày còn trong 48 giờ đầu.
Trước khi thực hiện các quy trình chuyển đổi số công nhận F hoặc cấp giấy chứng nhận hoàn thành cách ly.
F cần chuẩn bị hình khai test nhanh có kết quả dương tính với công nhận F hoặc âm tính với cấp giấy hoàn thành cách ly.
Kèm tên và ngày tháng xét nghiệm, hình chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân hoặc giấy tờ tùy thân có dán ảnh.
Quy trình chuyển đổi số công nhận F.
Truy cập địa chỉ khaibao f thànhphohociminh gov vn, chọn khai báo f.
Nhập số điện thoại di động để nhận mã xác thực OTP dưới dạng SMS.
Nhập mã OTP, nhấn nút tiếp tục, hệ thống sẽ chuyển sang màn hình thông tin bệnh nhân F.
Nhập đầy đủ thông tin cá nhân, tiền sử bệnh nền.
Tình trạng tiêm vaccine, triệu chứng hiện tại, kết quả xét nghiệm.
Nhấn nút lưu để gửi thông tin đến trạm y tế.
Sở Y tế nhấn mạnh khi khai báo, phải khai báo đầy đủ tất cả các thông tin và chịu trách nhiệm về thông tin khai báo.
Khi nhận được tin nhắn thông báo có người khai báo F, nhân viên trạm y tế kiểm tra thông tin khai báo của F.
Gọi điện thoại cho F để xác minh tên, địa chỉ cách ly, điều kiện cách ly tại nhà.
Bấm nút tiếp tục sau khi hoàn thành các bước trên.
Quy trình chuyển đổi số cấp giấy hoàn thành cách ly y tế tại nhà cho F.
Truy cập địa chỉ trang web khaibao f0.thanhphohochiminh.gov.vn.
Nhập số điện thoại di động để nhận mã xác thực OTP dưới dạng SMS.
Nhập mã OTP, nhấn nút tiếp tục, hệ thống sẽ chuyển sang màn hình kết quả xét nghiệm sau khi cách ly.
Nhập ngày xét nghiệm, kết quả xét nghiệm.
Nhấn nút lưu.
Khi nhận được tin nhắn thông báo kết quả xét nghiệm âm tính của F.
Nhân viên trạm y tế.
Sẽ kiểm tra thông tin kết quả xét nghiệm của F và bấm nút hoàn thành cách ly.
Hệ thống sẽ gửi tin nhắn đến f.
Trường hợp trạm y tế thực hiện ký số giấy xác nhận, email sẽ được tự động gửi đến email của F.
Nếu F không có email thì có thể nhân bản giấy trực tiếp tại trạm y tế.
5 ngày sau, nếu F không nhận bản giấy trực tiếp tại trạm y tế.
Trạm y tế sẽ chuyển giấy xác nhận về tổ dân phố để hỗ trợ phát tại nhà cho người dân.